Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube của chúng tôi.
Thưa quý vị, liên quan tới vụ án bé gái 8 tuổi bị dì ghẻ và cha đẻ dùng đòn roi để dạy dỗ dẫn tới tử vong.
Mới đây, Viện Kiểm sát Nhân dân Tp Hcm đã đề nghị triệu tập bảo mẫu từng chăm sóc bé gái này.
Và 5 người khác đến dự phiên tòa sắp tới.
Triệu tập bảo mẫu và 5 người khác đến phiên tòa xử vụ bé 8 tuổi tử vong.
Ngày 11 tháng 5, một nguồn tin cho biết lãnh đạo Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã ký quyết định đề nghị.
Tòa án nhân dân cung cấp triệu tập 6 người đến dự phiên tòa xét xử hai bị cáo.
Nguyễn Võ Quỳnh Trang sinh năm 1995, quê Gia Lai.
Và Nguyễn Kim Trung Thái sinh năm 1985, ngụ quận 1, tp hcm.
Theo đó, 6 người được đề nghị.
Triệu tập đến tham dự phiên tòa gồm chị N T H, mẹ nạn nhân N T V A.
Và bà N T T M, mẹ ruột Nguyễn Kim Trung Thái.
Chị L C S B, giáo viên trường tiểu học Đinh Tiên Hoàng, quận 1.
Và các nhân chứng là bảo mẫu của cháu A và hai bảo vệ bệnh viện.
Nguyễn Võ Quỳnh Trang bị tố tội giết người và tội hành hạ người khác.
Với tội giết người, Trang đối mặt với mức án lên đến tử hình.
Liên quan đến vụ án, Nguyễn Kim Trung Thái bị truy tố hai tội. Hành.
Và che giấu tội phạm.
Trong hồ sơ vụ án, Trang và Thái khai do cháu A học kém, không ngoan.
Nên cặp đôi này đánh cháu A để cháu học tốt, ngoan ngoãn hơn.
Tuy nhiên, hình ảnh camera ghi lại được cảnh Trang và Thái đánh cháu A.
Bất cứ lúc nào, kể cả ngoài thời gian học.
Xác minh của cơ quan chức năng cho thấy kết quả học tập của cháu A.
Tại trường tiểu học Đinh Tiên Hoàng thì cháu A học giỏi, tiếp thu bài nhanh.
Ngoan ngoãn, lễ phép với thầy cô, hòa đồng với bạn bè.
Từ đó các cơ quan tố tụng nhìn nhận việc Thái và Trang khai do cháu học tập kém.
Không ngoan là không có cơ sở.
Công an tp hcm cũng kết luận Trang có tinh thần bình thường.
Nhân nhiều ngày liên tục trong nhiều giờ dùng tay, chân, hung khí.
Để dạy dỗ sỉ nhục cháu A về thể chất và tinh thần.
Thái là người nuôi dưỡng chăm sóc cháu A.
Nhưng nhìn thấy Trang có những hành vi như trên với cháu A.
Nhiều ngày nhiều giờ nhưng thờ ơ, không can ngăn, bảo vệ, che chở cho con mình.
Ngoài ra, Thái còn giúp sức cho Trang.
Thực hiện những hành vi khiến cháu A bị tổn thương về mặt thể chất và tinh thần.
Khi biết Trang ra tay khiến con mình tử vong.
Thái đã chủ động xóa dữ liệu camera tại căn hộ.
Để cản trở việc điều tra khám phá tội phạm và xử lý người phạm tội.
Về bảo mẫu của bé Va, bà đã rất bàng hoàng khi hay tin về sự ra đi của cháu bé.
Bà L T T nhận làm giúp việc đã gần 8 năm.
Từ khi bố ruột bé vợ A vẫn còn ở với vợ cũ.
Đến khi hai người ly hôn, bà tiếp tục chuyển về chung cư Sài Gòn.

Làm bảo mẫu giúp cho anh Thờ và người mới.
Làm được khoảng 3 tháng đến cuối tháng 9 năm 2020.
Thì bà T bị chủ cho nghỉ việc không lý do.
Bà T cũng cho hay, thời điểm bé vợ A lén gặp mẹ ở trường học.
Trang đã về mắng bà vì không thông báo cho cô biết.
Bà T kể, cô ấy hỏi tôi sao để mẹ con vợ A thăm vợ A ở trường mà không báo lại.
Tôi nói, ủa má con nhớ nhau thì gặp chứ có gì đâu.
Phải chi người ta bảo mượn vợ A về ngủ một đêm hai đêm.
Thì tôi còn nói chứ.
Tôi thấy thương quá, cả năm rồi hai mẹ con được gặp có lần đó thôi.
Bà T làm giúp việc cho gia đình anh Thờ với mức lương 6 triệu.
Công việc của bà hàng ngày là nấu ăn, dọn dẹp.
Sáng bé Va đi học với bố, còn chiều đến thì bà T sẽ đón.
Bà cho biết bé va rất ngoan ngoãn, hiểu chuyện.
Chăm cháu từ ngày còn đỏ hỏn, bà quý vợ A như người trong nhà.
Đêm nào vợ A cũng sang ngủ với bà T, còn bố ngủ với Trang.
Từ ngày biết bố mẹ ly hôn, bé vợ A khóc rất nhiều.
Đêm không chịu ngủ, hai bà cháu nằm ôm nhau khóc.
Bà Tê cũng nói thêm, bố bé Va thường xuyên vắng nhà để bé ở nhà với dì ghẻ và bà.
Trong suốt 3 tháng ở đó, bà Tê chứng kiến nhiều chuyện bất bình.
Bà T cho hay, bố nó đi vắng suốt để bé vợ A cho mẹ kế dạy học.
Thỉnh thoảng dạy cháu không bình tĩnh được nên cô Trang có mắng vài lời.
Còn chuyện có đánh đập hay không thì tôi không rõ.
Trước khi tôi nghỉ được một tháng nhà mới lắp camera.
Cho đến giờ, bà T vẫn chưa hết bàng hoàng khi hay tin cô cháu.
Gái chăm từ nhỏ đã không còn nữa.
Trong phiên tòa xét xử tới đây, Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm.
Đã đề nghị triệu tập bảo mẫu từng chăm sóc bé gái này cùng 5 người khác đến tham gia.
Được biết, Nguyễn Võ Quỳnh Trang và Nguyễn Kim Trung Thái sống như vợ chồng.
Tại căn hộ ở quận Bình Thạnh và cháu A sống cùng cả hai.
Từ ngày 7 tháng 12 năm 2021 đến ngày 22 tháng 12 năm hai nghìn hai mươi.
Trang đã nhiều lần dùng roi vọt hung khí để dạy dỗ cháu.
Bắt cháu A nhốt vào chuồng chó, không cho.
Mặc quần áo, Trang dùng hung khí nguy hiểm tấn công vào vùng sung yếu.
Trọng điểm khiến cháu A tử vong vào ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Lời khai của Nguyễn Kim Trung Thái thể hiện gia đình Thái không đồng ý cho kết hôn với Trang.
Bên cạnh đó, Thái còn khai rằng không có ý định có con chung với Trang.
Về Trang, do ghen tuông nên đã đến nơi cư trú của chị Hờ.
Vợ của Thái yêu cầu chị Hờ không được gặp cháu A.
Trang đã đăng nhập vào Facebook của Thái xóa tất cả hình ảnh liên quan đến chị Hờ.
Lời khai của Trang và Thái phù hợp với lời khai của chị Hờ và bà TM, mẹ ruột Thái.
Sau khi vụ án xảy ra, gia đình cháu vợ A không yêu cầu bồi thường về dân sự.
Tất cả những hành vi của Trang và Thái gây bất bình trong nhân dân, dư luận xã hội lên án.
Do vậy cần phải xử lý nghiêm trước pháp luật nhằm răng đe, giáo dục và phòng ngừa.
Riêng Trang bị truy tố với các tình tiết giết người dưới 16 tuổi.
Có tính chất côn đồ và vì động cơ đê hèn khung hình phạt đến tử hình.
Còn đối với Thái bị truy tố về tội hành hạ người khác.
Và che giấu tội phạm với khung hình phạt cao nhất là 8 năm tù.
Thưa quý vị và các bạn, vụ việc trên vẫn đang nhận được rất nhiều sự quan tâm đến từ dư luận.
Rất nhiều người mong muốn rằng với tội ác mà dì ghẻ và cha đẻ gây ra cho bé VA.
Thì tòa án sẽ đưa ra những án phạt thích đáng nhất để lấy lại công bằng cho bé.
Mọi thông tin mới nhất về vụ án và kết luận cuối cùng của tòa về mức án phạt tù.
Đối với hai đối tượng trên sẽ được chúng tôi cập nhật ở những video lần sau.
Cảm ơn các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.